Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng nhanh, năm bệnh viện được Thành phố Hồ Chí Minh thành lập từ trước.
Để tiếp nhận bệnh nhân Covid-19 đã không còn giường trống.
Vì vậy, Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục mở rộng trưng dụng và tách công năng nhiều bệnh viện.
Để tránh tình trạng quá tải khối điều trị với quy mô là 10.000 giường.
Sau Bệnh viện Nhi đồng thành phố, Bệnh viện Nhi đồng 2 là đơn vị thứ hai.
Được Sở Y tế tp hcm chỉ định chăm sóc điều trị trẻ nhiễm covid mười chín trên địa bàn.
Chỉ sau một tuần triển khai, công suất 60 giường dành cho trẻ em mắc SARS-CoV-2.
Được Sở Y tế giao cho Bệnh viện Nhi Đồng 2 đã kín giường. Cái tần số rất là cao, mỗi ngày khoảng 13 bệnh nhân, bao gồm cả người lớn và trẻ em. Tại vì chúng ta biết là một trẻ em đi thường kèm với người lớn, nên người lớn nhiều khi cũng mắc bệnh nên cũng tính là một bệnh nhân, nên 60 giường cả người lớn và
Tuổi thì từ nhỏ đến lớn, từ trẻ em thì tính từ 16 tuổi trở xuống, nhưng mà từ 5 đến 10 tuổi là.
Cái khu đó nó đặc biệt là nó gần ở khoa nhiễm và nó có cái cổng, có lối đi riêng.
Nó nằm ở một cái góc đó, thành ra mình rất là dễ bố trí.
Mình bố trí riêng biệt luôn, cổng đi riêng và rào chắn luôn.
Rồi mình chuẩn bị nhân sự, một phần nhân sự của khoa nhiễm.
Và một phần nhân sự của các khoa nội khác điều qua.
Thì các cái công tác chuẩn bị là rất ráo riết, tại mình cũng có một cái sự chuẩn bị từ trước rồi.
Cho nên sau khi nhận lệnh một ngày là mình sắp xếp mình nhận bệnh luôn.
Tiếp theo đó, trước sự lây lan nhanh chóng của hàng loạt ca nhiễm.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ngay lập tức triển khai các phương án chuyển đổi công năng cho các cơ sở y tế.
Bệnh viện Trưng Vương là một trong số đó.
Bệnh viện Trưng Vương có chức năng điều trị cho bệnh nhân Covid 19 có bệnh lý đi kèm.
Cần can thiệp chuyên sâu với quy mô 1.000 giường, trong đó có 100 giường hồi sức.
Sau 10 ngày hoạt động, nơi này điều trị cho hơn 500 ca nhiễm.
Ngay sau khi có cái quyết định chuyển đổi thành bệnh viện điều trị Covid 19.
Thì các khoa đánh giá lại cái tình hình bệnh nhân ở cái thời điểm đó.
Và còn lại các cái bệnh nhân nặng thì sẽ chuyển các cái bệnh viện đa khoa trong thành phố.
Và với cái sự hỗ trợ rất là nhiệt tình, hết sức là khẩn trương của các bệnh viện.
Thì trong ngày 16, 17 thì bệnh.
Tất cả bệnh nhân đều được chuyển tới các bệnh viện đa khoa.
Và bệnh viện đã hoàn toàn trống và có thể tiếp nhận bệnh nhân Covid.
Cho tới thời điểm này thì bệnh viện có 426 bệnh nhân đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Có 25 bệnh nhân nặng cần theo dõi sát.
Và trong đó có 5 trường hợp thở máy xâm lấn và 2 trường hợp phải thở máy không xâm lấn.
Cho đến ngày 2 tháng.
Bảy đã có 8 bệnh viện trên địa bàn tp hcm được trưng dụng để tiếp nhận ca nhiễm covid mười chín.
Do số lượng ca nhiễm Covid-19 tăng cao mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thành lập khẩn cấp.
Bệnh viện giải chiến tiếp nhận bệnh nhân Covid 19 nhẹ, không có triệu chứng với hai cơ sở thuộc.
Ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm quy mô 5.000 giường. Hiện nay cơ sở 1 đã đi vào hoạt động.
Bệnh viện dã chiến thu dung điều trị Covid-19 cơ sở 1 hiện giờ đây là một cái mô hình.
Để tiếp nhận những trường hợp cách ly điều trị thuộc tầng 1 của cái tháp 3 tầng. Thì hiện nay thì số lượng.
Bệnh cũng khá đông và chúng tôi đã tiếp nhận đầy hết tất cả các phòng bệnh và nhìn chung thì tới.
Ngày này mà trong thời gian ngắn thôi, nhưng chúng tôi cũng đã đưa vào hoạt động một cách khá là nhịp nhàng.
Và tới giờ thì mọi chuyện đã đi dần vào ổn định. Với mô hình điều trị tháp 3 tầng, trong đó tầng 1.
Các bệnh viện dã chiến điều trị ca nhẹ hoặc không có triệu chứng. Tầng 2 các bệnh viện chuyển đổi công.
Năng tiếp nhận ca có triệu chứng. Tầng 3 các bệnh viện chuyên trách hồi sức cấp cứu chuyên sâu đối với trường.
Hợp nặng và nguy kịch. Theo kịch bản, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng thêm các bệnh viện dã chiến ở nhà.
Thi đấu Phú Thọ, nhà triển lãm quận 7, nhà văn hóa các quận, tùy theo diễn biến tình hình dịch Covid-19 với quy mô 10.000 giường.